Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, Nguyễn Phương Trung.
Trú tại huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã bị khởi tố và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 4 năm 2022, Nguyễn Phương Trung bắt đầu vay tiền của một người hàng xóm.
Mỗi lần từ 20 đến 30 triệu đồng. Sau 2 tháng Trung hết khả năng thanh toán.
Và muốn vay tiếp thì chủ nợ đồng ý nhưng phải thế chấp.
Lúc này Trung đặt mua một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất giả ở trên mạng xã hội với giá là 2 triệu đồng.
Rồi đưa cho chủ nợ để vay 190 triệu đồng. Có được tiền, Trung biến mất và khi không liên lạc được với Trung.
Thì người chủ nợ tố cáo đến cơ quan công an. Bước đầu Trung khai tiền chiếm đoạt dùng để trả nợ.
Do cờ bạc và tiêu xài cá nhân.